Sau hơn một tuần xét xử và nghị án, vào cuối giờ chiều ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên án phạt 15 bị cáo trong vụ án lừa đảo tại tập đoàn Tân Hoàng Minh với tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Tân Hoàng Minh 8 năm tù.
Bị cáo Đỗ Hoàng Việt, Phó Tổng Giám đốc Công ty Tân Hoàng Minh, con trai của Đỗ Anh Dũng, 36 tháng tù.
Bị cáo Phùng Thế Tính, cựu giám đốc tài chính kế toán của Tân Hoàng Minh, 30 tháng tù.
Bị cáo Hoàng Quyết Chiến, cựu quyền phó giám đốc Trung tâm Tài chính Kế toán, kiêm giám đốc Ban Tài chính Kế toán Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh, 30 tháng tù.
Một bị cáo khác bị tuyên mức án từ 18 tháng tù cho hưởng án treo đến 24 tháng tù.
Về trách nhiệm dân sự, buộc bị cáo Đỗ Anh Dũng bồi thường số tiền 8.643 tỷ đồng cho 6.630 bị hại có danh sách kèm theo.
Tiếp tục phần tranh luận tại phiên tòa xét xử bị cáo Trương Mỹ Lan và 85 đồng phạm.
Ngày hôm nay bào chữa cho bị cáo Đỗ Thị Nhàn, cựu trưởng đoàn thanh tra, các luật sư đề nghị xem xét lại tội danh cho thân chủ.
Các luật sư cho rằng mức án chung thân về tội nhận hối lộ mà Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đề nghị cho bị cáo Nhàn là quá nghiêm khắc, trong đó việc xác định tội danh cho bị cáo là chưa phù hợp.
Theo luật sư, cáo trạng xác định rõ Nguyễn Văn Hưng, cựu phó chánh thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra, giám sát ngân hàng, Ngân hàng Nhà nước và Đỗ Thị Nhàn là người chỉ đạo đoàn thanh tra tại SCB.
Chính Hưng cũng chỉ đạo chia các thành viên ra làm nhiều tổ thanh tra khác nhau. Sau khi làm việc, các tổ tổng hợp báo cáo cho Nhàn để nộp lại cho Hưng và đưa ra quyết định cuối cùng.
Trong chuỗi hành vi với quy trình khép kín này, Hưng dù là người đồng chỉ đạo và là cấp trên của Đỗ Thị Nhàn nhưng lại chỉ bị Viện Kiểm sát truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, có khung hình phạt cao nhất là từ 10 đến 15 năm, trong khi bị cáo Nhàn lại bị truy tố về tội nhận hối lộ với mức án đề nghị là chung thân.
Luật sư cũng cho rằng không có căn cứ về sự trao đổi bàn bạc về việc đưa và nhận tiền giữa Đỗ Thị Nhàn và Trương Mỹ Lan.
Tự bào chữa trước tòa, bị cáo Đỗ Thị Nhàn thừa nhận rất xấu hổ với bản thân và gia đình, đã cố gắng khắc phục, ăn năn hối cải, hợp tác với cơ quan điều tra.
Bị cáo mong hội đồng xét xử xem xét cho bị cáo được hưởng khoan hồng của pháp luật.
Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án hình sự đối với bị cáo Nguyễn Văn Lâm, quê quán huyện Vĩnh Lộc, tỉnh Thanh Hóa, tạm trú tại thị xã Gò Công về tội làm, tàng trữ, phát tán, tuyên truyền thông tin tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cáo trạng, từ năm 2019, Lâm sử dụng tài khoản Facebook tham gia đăng tải, chia sẻ các bài viết trên các hội nhóm có nội dung phản động chống.
Phá Đảng, Nhà nước. Đến năm 2022, Lâm tự tạo lập quản trị trang riêng với tên Nhật ký yêu nước để tiếp tục đăng tải chia sẻ các bài viết với mục đích bôi nhọ lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đến ngày 7 tháng 7 năm 2023, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Tiền Giang phát hiện hành vi của Lâm nên tiến hành điều tra bắt giữ, thu nhiều vật chứng có liên quan.
Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh xác định Lâm có 19 bài viết với 34 trang tài liệu từ Facebook có nội dung xuyên tạc, phỉ báng chính quyền nhân dân, bôi nhọ lãnh đạo Đảng, nhà nước.
Bịa đặt sai sự thật, gây hoang mang trong nhân dân. Căn cứ hành vi phạm tội, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Lâm 8 năm tù về tội làm, tàng trữ, phát tán, tuyên truyền thông tin tài liệu nhằm chống nhà nước.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hậu Giang vừa khởi tố bắt tạm giam ông Phan Việt Đức, Phó Chủ tịch UBND thị trấn Vĩnh Viễn, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang để điều tra về hành vi vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Cơ quan điều tra xác định vào tháng 11 năm 2021, ông Phan Việt Đức, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn Vĩnh Viễn, phụ trách lĩnh vực địa chính, xây dựng, đô thị môi trường đã không làm đúng quy định của pháp luật khi xác nhận thông tin có liên quan để áp dụng chính sách bồi thường hỗ trợ tái định cư dự án đường tỉnh 931 đoạn từ xã Vĩnh Viễn đến cầu Xẻo Vẹt cho một hộ dân.
Ông Đức đã không xử lý ngăn chặn, buộc hộ dân trên khôi phục lại hiện trạng ban đầu của đất trước khi vi phạm mà còn xét pháp lý thống nhất cho trường hợp này được hỗ trợ công đào ao, công trình trên đất, trồng cây lâu năm, đào tạo chuyển đổi nghề, tìm kiếm việc làm.
Sai phạm của ông Đức còn dẫn đến việc chủ đầu tư phải bổ sung cát để san lấp ao do hộ dân này đào, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước khoảng 1,7 tỷ đồng.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ hành hung.
Học sinh lớp 8 dẫn đến trọng thương tại Việt Hưng, Long Biên, Hà Nội.
Vào tối ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội đã khởi tố bị can, bắt tạm giam Trương Văn Minh, trú tại phường Việt Hưng, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Học sinh lớp 10 Trung tâm Giáo dục Thường xuyên Việt Hưng để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
học sinh lớp mười một trung tâm giáo dục thường xuyên việt hưng để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích

Chú thành phố Vĩnh Long cùng 12 bị cáo khác về các tội giết người, gây rối trật tự công cộng và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Theo cáo trạng, vào tối ngày 12 tháng 3 năm 2023, Đào Thanh Hưng điều khiển xe ô tô chở Lê Thế Vinh, Nguyễn Hữu Bảo Lộc và Nguyễn Minh Hiếu đi đám cưới thì xảy ra mâu thuẫn với Đặng Ngọc Nhân.
Nhóm này đã cầm dao và gậy ba khúc đuổi đánh Nhân, gây náo loạn khu vực.
Chưa dừng lại, nhóm của Vinh đã gọi cho bị cáo Phú, Tăng Thiên Tỷ, Huỳnh Tấn Phong và Lê Tuấn Vũ đến tiếp tục tìm Nhân để đánh và đập phá xe của Nhân.
Nhân tiếp tục gọi tiếp ứng và hai bên xảy ra xô xát. Phú đã dùng dao đâm Đặng Trọng Nghĩa là em ruột Nhân, thương tích 16%.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Phú 5 năm tù, Tỷ 6 năm tù về hai tội giết người và gây rối trật tự công cộng.
Các bị cáo còn lại nhận mức án từ 1 năm tù đến 1 năm 6 tháng tù về các tội gây rối trật tự công cộng và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Khánh Hòa vừa phối hợp với công an huyện Khánh Vĩnh.
Khống chế thành công một vụ cháy một xe bồn loại chuyên dụng chở khí hóa lỏng.
Xe bồn do tài xế Phan Văn Vinh, chú tỉnh Gia Lai điều khiển, chở theo 5 tấn khí lỏng đang lưu thông hướng Đà Lạt Nha Trang.
Khi tới cung đường đèo Khánh Lê, huyện Khánh Vĩnh đã bất ngờ xảy ra hỏa hoạn.
Nhận được tin báo, công an huyện Khánh Vĩnh lập tức phong tỏa hiện trường, đồng thời tổ chức chốt chặn không cho các phương tiện di chuyển qua khu vực cung đường đèo.
Để đảm bảo an toàn, lực lượng chức năng cũng đã tiến hành thông báo cho người dân gần hiện trường di chuyển ra xa đám cháy.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh đã điều động lực lượng phương tiện khẩn trương đến hiện trường dập lửa.
Đến 12 h 15 phút cùng ngày, lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp đã khống chế và dập tắt hoàn toàn đám cháy.
Một xe container cũng đã bất ngờ cháy lớn khi đang chạy trên quốc lộ 1 đoạn qua khu vực bến xe miền Đông.
Vụ cháy đã khiến cho giao thông tại cửa ngõ vào thành phố Hồ Chí Minh ùn tắc kéo dài.
Thời điểm trên, một chiếc xe container mang biển kiểm soát tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu kéo theo rơ móc lưu thông trên quốc lộ 1 theo hướng Bình Dương vào trung tâm thành phố Hồ Chí Minh thì xảy ra sự cố cháy.
Tại hiện trường, nhiều tài xế đã dùng bình chữa cháy mini hỗ trợ dập lửa nhưng không thành công.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã huy động phương tiện đến hiện trường dập tắt đám cháy sau đó.
Vụ cháy không có thương vong về người.
Do hiện trường vụ cháy xảy ra trên tuyến đường huyết mạch vào giờ cao điểm khiến lưu thông theo hướng vào trung tâm thành phố ùn tắc kéo dài.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được làm rõ.